Đã bước sang tháng thứ 7, nhưng tại xã Phước Ngãi, huyện Ba Tri, tỉnh Bến Tre vẫn chưa có đủ nước.
Ngọt để người nông dân xuống giống. Vài cơn mưa muộn không đủ để rửa mặn đã xâm nhập sâu vào nội.
Đồng từ nhiều tháng trước đó. Đối diện với cảnh thiếu nước ngọt trầm trọng, người dân ở đây đành.
Phải chọn cách sống chung với hạn mặn, điều mà họ chưa sẵn sàng cho những khó khăn vượt quá.
Sức tưởng tượng này. Trong mùa hạn mặn thì ở Bến Tre, việc nước ngọt để sinh hoạt hàng ngày là vô.
Cùng khó khăn. Ở nhà của anh Năm ở đây, tôi thấy là anh có khoảng 15 cái ống cống như thế này để chứa.
Nước mưa. Hôm nay thì ở đây đã có một vài trận mưa rồi nhưng chỉ có được khoảng là 3-4 ống.
Cống đậy nắp đây là đã chứa nước, còn tất cả những ống ở phía ngoài kia thì vẫn đang mở. Ống cống.
Này để chứa nước sinh hoạt hàng ngày. Ừ, đây là nước mặn quý vị ơi, không phải là nước ngọt như tôi.
Mới nói đây là nước mặn họ bơm từ ở dưới sông ở dưới kia lên để sử dụng. Việc mà sinh hoạt đặc.
Biệt là việc tắm rửa rất là khó khăn, mỗi người sẽ tắm bằng nước mặn, sau đó sẽ có một cái.
Kéo như thế này là nước ngọt để tráng lại thôi, còn nếu mà không tráng bằng nước ngọt thì rất là ngứa.
Phú Ngãi này giờ nó thất thoát nguồn thu nhập dữ lắm. Vâng. Mất một vụ lúa. Mất một vụ lúa. Vâng. Trong trường hợp như nhà mình mất một
Vụ lúa thì mình bù lại bằng cách nào ạ? Mình làm thế nào để Bù lại thì giờ có cái dạng như giờ mình có nguồn chăn nuôi bò thì đó. à, vậy là.
Mình khá, mình tương đối khá thì mình mới có bò, chứ còn những người dân mà Khá mà có bò mình nuôi rồi mình.
Phải rơm rạ mình mới chăm sóc nó nổi. Chứ còn mà yếu yếu là lo ha đuối. Vâng, vâng. Vâng. Nắng quá nắng ra.
Nó ruồi đầu mòng nó đeo chuyện Bệnh thêm. Vâng, còn mang bệnh thêm nữa. Đây là cái lượng thức ăn. Cách nhà ông.
Bé Năm chừng 500 mét, gia đình ông Phạm Văn Phương, người dân nơi đây thường gọi ông là Út Huệ, một hộ.
Nông dân nuôi lươn giống cũng đang gồng mình chống chọi với đợt hạn mặn kéo dài và khốc liệt nhất.
Trong lịch sử tại đồng bằng sông Cửu Long. Nếu như trước đây, vào thời điểm này, lươn con đã được ông Út.
Huệ đưa ra khỏi hồ ấp và xuất đi các địa phương nuôi trồng thành lươn thương phẩm. Thì giờ đây có.
Nguy cơ mất trắng bởi lượng giống không đảm bảo chất lượng. Lươn bố mẹ cũng không chịu được hạn mặn, thường.
Xuyên chết khô khiến ông vô cùng lo lắng. Với 200 cặp lươn bố mẹ, mỗi năm mang về nguồn thu hàng trăm.
Triệu đồng tiền bán lươn giống. Song hiện tại, ông Út Huệ đang đứng trước một trong những thách thức.
Lớn nhất đời mình khi sinh kế bấy lâu có nguy cơ bị hạn mặn phá hủy. Đúng là năm nay á thì cái nguồn.
Nước hôm nay bị hạn mặn, mà hạn kéo dài, mà nước thì nước mặn, cho nên cái con lươn này thì nó phải chịu.
Cái nước ngọt nhưng mà nước mặn thì nó không chịu. Tới ngày hôm nay là vẫn là còn hạn nước.
Thì không có nước cho nên lươn.
Giờ mình lo ngại là vấn đề.
Nếu mà hạn mà kéo dài nữa.
Nếu nước mặn nó vô.
Thì con lươn con nó chịu không nổi.
Còn lươn bố mẹ thì nó không chết.
Nhưng mà nó bị ngẵn.
Nó bị hư trứng đi.
Nó không có sinh sản được.
Tất nhiên là cái lứa đó.
Mình phải bỏ luôn rồi đó.
Phải nói rằng cái tình hình hạn mặn.
Năm 2020 năm nay.
Nó diễn ra rất là khốc liệt.
Độ mặn nó cao.
Nó xâm nhập sâu.
Vô hầu như là toàn tỉnh Bến Tre.
Mà lại kéo dài.
Làm ảnh hưởng rất lớn.
Đến đời sống sinh hoạt.
Cũng như là sản xuất của bà con nông dân.
Mà theo những nhà chuyên môn.
Thì dự báo trong những năm tới.
Thì cái tình hình xâm nhập mặn này.
Còn sẽ diễn biến phức tạp hơn nữa.
Có một cái vấn đề là.
Cái diễn biến thì nó càng gay gắt.
Nó càng phức tạp.
thành ra mặc dù trong thời gian qua
Chúng ta cũng đã có những cái tổ chức.
Những cái hội thảo.
Những cái buổi trao đổi.
Hoặc là cái thông tin tuyên truyền.
Tập huấn hướng dẫn nhân dân.
Nhưng mà chúng tôi thấy rằng.
Trong cái bối cảnh hiện nay.
Thì chúng ta cần phải tiếp tục làm.
Và làm một cách rõ ràng, cụ thể hơn.
Để chúng ta xác định cái vấn đề.
Nó rõ hơn từ từ đó.
Chúng ta mới có thể có những cái ứng phó.
Nó phù hợp và nó tốt hơn.
Cho đến nay ông Kê.
Cũng như hàng ngàn người nông dân khác.
Những người phụ thuộc hoàn toàn.
Và ba vụ lúa trên cánh đồng.
Nằm tại ngã ba Vàm Cỏ.
Và sông Soài Rạp.
Xã Tân Phước, huyện Gò Công Đông.
Tỉnh Tiền Giang.
Vẫn chưa thể xuống giống cho vụ mới.
Cũng giống như những người nông dân ở Bến Tre.
Họ đã mất đi một vụ.
Nước ở những con mương.
Dẫn dùng tưới tiêu cho đồng ruộng.
Vẫn ánh lên màu hạn mặn.
Màu mà người dân ở đây.
Thường gọi là màu cà ri chết chóc.
Cuộc sống của những người nông dân.
Vốn một nắng hai sương.
Chân lấm tay bùn.
Gắn bó với đồng ruộng như ông Kê.
Giờ lại phụ thuộc hoàn toàn vào những người con.
Đang phải bỏ xứ đi làm công nhân.
Vì hạn mặn.
Những hạt phù sa vốn đã hiếm hoi.
Giờ lại trở nên muộn màng.
Và mặn mòi quá đỗi.
cuối năm hai nghìn mười chín
Vừa qua là.
Coi như là bị hạn mặn thất thu.
Cũng như là.
Tương đối khoảng 80% á.
Có người đủ vốn, có người không luôn.
Giờ kinh nó mặn chát.
Mà giờ ở ngoài.
Cái cống này không biết số mấy là ở.
Trong thời gian mà mình đóng cống á.
Nó bùi cạn.
Bây giờ nó tháo nó chảy lửng lửng.
Chừng hơn nửa kinh chứ nó không cạn.
Nước nó vẫn còn xấu hoài.
Vừa đủ xài thôi chứ cũng chưa có dư nữa.
Ở đây là đào giếng.
Không bao giờ lấy nước lên được, nước mặn không.
Bởi vì vùng này là.
Từ Tân Phước lại đây là có.
Đóng móng rồi.
Đúng là lấy nước phèn lên với nước mặn lên không.
Không có lấy được nước ngọt.
Thì mấy hôm làm hôm.
Cuối tháng Giêng.
Tới nay có làm đâu.
Con cái làm công ty chứ.
Chẳng như tôi giờ này.
Chứ đâu có làm gì đâu.
Mình cũng không có cái sinh kế gì khác.
Không, ở đây đâu có trồng trọt.
Đâu có gì mà cạn nước kinh.
Nước ao đâu có cái gì để sản xuất cả đồng.
Giống như làm lúa hay là trồng trọt.
Giờ không có miếng nước nào nước.
Số liệu thống kê cho thấy.
Sông Vàm Cỏ Đông và sông Vàm Cỏ Tây.
Có những thời điểm hạn mặn.
Ăn sâu vào nội thủy.
Đến hơn 150 km.
Hệ quả là đời sống của hàng triệu nông dân.
tại đồng bằng sông cỏ đông
Cửu Long bị ảnh hưởng nặng nề.
Khiến nhiều người phải ly nông.
Ly hương tìm sinh kế mới.
Không biết những hệ quả này.
Sẽ còn đeo bám dai dẳng.
Những người nông dân đồng bằng sông Cửu Long đến bao giờ?
Khi tác động của biến đổi khí hậu.
Và dã tâm của con người.
Những người đã và đang xây dựng.
Những đập thủy điện khổng lồ trên thượng nguồn.
Vẫn đang là yếu tố chính.
Khiến một trong những châu thổ lớn nhất thế giới.
Đang biến đổi.
Theo chiều hướng không ai có thể ngờ tới.